Đối tượng bị bắt là Tến Lao Vờ, sinh năm 1972, thường trú bản Bá Khôm, xã Triềng Tương, huyện Yên Châu.
Có hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 9 gói ma túy tổng hợp khoảng 1.800 viên cùng một số tăng vật có liên quan khác.
Hiện lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La.
Đang củng cố hồ sơ bàn giao đối tượng cùng tăng vật cho cơ quan chức năng xử lý theo pháp luật.
Ba năm tù là bản án thích đáng cho hai đối tượng Trần Anh Phương và Phan Văn Hùng.
Cùng trú tp Hcm về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ngày 28 tháng 12 năm 2015, Trần Anh Phương gọi điện thoại rủ Phan Văn Hùng đến nhà mình để sử dụng ma túy đá.
Tại đây có một người bạn tên Đạt mang ma túy đến nhà Phương.
Đạt thuê Phương và Hùng 20 triệu đồng để mang số ma túy trên lên thành phố Buôn Ma Thuột.
Bán cho một người tên Vĩ.
Không rõ lai lịch với giá 145 triệu đồng.
Khi cả hai đến thành phố Buôn Ma Thuột thuê phòng nghỉ tại một khách sạn.
Và đang chờ người khách đến bán số ma túy trên thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại phiên tòa, cả hai đối tượng đã thú nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Anh Phương 18 năm tù giam.
Và Phan Văn Hùng mười 15 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trong thời gian vừa qua, trên địa bàn thành phố Kon Tum liên tục xảy ra các vụ cưỡng đoạt tài sản.
Của tài xế xe khách và xe tải chở cát ở địa phương đến Kon Tum.
Và sau một thời gian ngắn thì công an tỉnh đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng.
Đối tượng bị bắt giữ là Văn Đức Long, trú tại phường Quyết Thắng, thành phố Kon Tum.
Bước đầu Long khai nhận trong khoảng thời gian từ đầu tháng 7 năm 2016 đến nay.
Đã nhiều lần chặn các xe ô tô trên địa bàn thành phố Con Tum đe dọa để lấy tiền.
Được biết Long là đối tượng đã có một tiền án về tội cưỡng đoạt tài sản, mới vừa ra tù năm 2000.
Sau khi về địa phương.
Đã không tu trí làm ăn, thường xuyên tụ tập chơi bời và đã tiếp tục phạm tội.
Quý khán giả cũng như anh Vũ còn nhớ là trong các bản tin trước.
Truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về những vụ việc các đối tượng dùng thủ đoạn.
Tự cho mình có những mối quen biết với các nhà lãnh đạo cấp cao.
Lừa người dân cần xin việc làm trong cơ quan nhà nước để lấy tiền.
Và không ít nạn nhân bị lừa tiền mất mà việc làm thì không thấy đâu.
Và mặc dù đã thông qua truyền thông đã tuyên truyền rất nhiều về thủ đoạn của các đối tượng này.
Để người dân cảnh giác, thế nhưng nhiều người vẫn tiếp tục bị lừa.
Và điển hình vụ việc xảy ra tại Đà Nẵng.
Chỉ là những người rất là bình thường thôi, thậm chí là không có công ăn việc làm.
Thế nhưng hai đối tượng ở thành phố Đà Nẵng lại khoe khoang với rất nhiều người.
Là có mối quan hệ có thể chạy vào Tổng công ty Cổ phần Dệt may Hòa Thọ.
Và bố trí vào bất cứ vị trí nào mà người xin việc mong muốn, miễn là chịu chi tiền.
Và sau khi nhận được thông tin thì qua phối hợp với Tổng công ty Cổ phần Dệt may Hòa Thọ.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ đã xác định đây là một đường dây lừa đảo.
Dưới hình thức xin việc xuất hiện trên địa bàn và tiến hành điều tra làm rõ.
Vụ việc được xuất phát từ những thông tin ban đầu và sự trình báo của một số nạn nhân.
Đến công an quận Cẩm Lệ về việc bị lừa khi nộp tiền hồ sơ xin việc.
Vào Tổng Công ty Cổ phần Dệt may Hòa Thọ, có trụ sở trên tuyến Ông Ích Đường.
Thuộc phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ.
Theo lời khai của bị hại, vì mong muốn được làm việc tại công ty.
Nên họ đã chi tiền để chạy việc.
Tuy nhiên do tâm lý nôn nóng sớm có một công việc ổn định.
Và không tìm hiểu kỹ từ nhà tuyển dụng.
Nên không ít người đã tự biến mình thành nạn nhân của vụ lừa đảo. Em quen biết với ông Mua, mà theo cái biệt danh thì em biết thì là ông Sáu đó, ông Sáu Đuôi. Thì ông có giới thiệu và nói về cái công.
Tại công ty Dệt May Hòa Thọ, công ty Dệt May Hòa Thọ, cái vị trí là lái xe và với cái giá là 15 triệu.
Em đưa 35 triệu thì ông mua có ký vào, ông mua này mình cứ yên tâm đi.
Rồi thì đến ngày sau khi nhận viết giấy nhận tiền rồi thì ông hẹn là chiều có quyết định.
Đến chiều cũng có điện hỏi ông thì ông nói ừ chắc ngày thứ hai.
Đến ngày thứ hai điện thì.
Ông nói đang mình lên lấy quyết định trên công ty á.
Đấy, nhà có ai điền vô mà nhân hay rướng có ai điền hết à, ở để đó tao giải quyết.
Rồi đến khi thứ hai cũng có quyết định luôn.
Đến thứ ba thì điện máy thì tắt máy rồi.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Công an quận Cẩm Lệ khẩn trương xác minh làm rõ.
Bước đầu lực lượng công an quận xác định Tổng công ty cổ phần dệt may Hòa Thọ.
Không có nhu cầu tuyển dụng người trong thời gian này.
Đối với những trường hợp nạn nhân.
Có quyết định tiếp nhận và giấy hẹn đi làm có chữ ký con dấu của lãnh đạo tổng công ty là hoàn toàn giả mạo.
Từ lời khai của bị hại, các trinh sát đã khẩn trương xác minh, làm rõ nhóm đối tượng nghi vấn lừa đảo.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm tiến hành triệu tập nghi can Nguyễn Mua, 66 tuổi.
Chú thôn 2 xã Tiến Điện, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam để làm việc.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, ông Mua đã thừa nhận.
Ông chính là người liên hệ với bị hại, nhận tiền và viết giấy biên nhận. Hồ sơ 1 triệu là cái lụa cái là xa cái mấy đứa mà quà tiếng mà xin công nhân á, 5 triệu đó hay là 6 triệu là đưa tôi 1 triệu. Tôi không trực tiếp đến công ty.
Sau khi làm việc với ông Nguyễn Mua, Công an quận Cẩm Lệ xác định và bắt giữ được đối tượng cầm đầu là Huỳnh Thị Thiên Nga, 29 tuổi.
Trú ở tổ 73 phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Bước đầu, Nga thừa nhận hành vi làm giả hồ sơ xin việc và chiếm đoạt của 53 người với tổng số tiền hơn 800 triệu đồng.
Sau khi nhận hồ sơ.
Nga làm giả quyết định có chữ ký con dấu của Tổng công ty Cổ phần Dệt may Hòa Thọ để chiếm đoạt tiền.
Có một công việc tốt, thu nhập cao là nguyện vọng chính đáng.
Tuy nhiên, nhiều người lại muốn đi xin việc bằng cách chi tiền để chạy việc.
Đây chính là kẽ hở để các đối tượng xấu lợi dụng để lừa đảo chiếm đoạt tiền của người dân.
Những người đang cần những việc làm.
Khi mình tìm hiểu xin việc ở đâu thì phải tìm hiểu kỹ về nguồn gốc.
Trực tiếp, tốt nhất là trực tiếp đến liên hệ những nơi công ty tuyển dụng.
Đừng có qua những cái kênh thông tin không chính thống mà chúng ta bị lừa.
Hiện công an quận Cẩm Lệ đã khởi tố bắt tạm giam Huỳnh Thị Thiên Nga về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ việc đang được điều tra mở rộng, sớm đưa các đối tượng ra xét xử nghiêm trước pháp luật.
Qua vụ việc trên một lần nữa, như là lời khuyến cáo đến người dân nên cảnh giác với thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng này.
Để tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Và anh Vũ à, một vấn đề hiện nay rất đáng được quan tâm đó là những ngày qua mưa lớn liên tiếp gây ngập úng tại nhiều địa phương trên cả nước.
Và điều này đã ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt của người dân, đúng không anh Vũ?
Vâng, đúng vậy chị Thúy ạ.
Và đặc biệt là điều đáng lo tại một số địa phương đang là thời điểm mà các trường đã bắt đầu cho năm học mới.
Điển hình là tại Thanh Hóa, do mưa lũ sau bão số 3 đã làm sạt lở và xuất hiện vết nứt lớn.
Tại điểm trường mầm non và tiểu học ở bản Ón, xã Tam Trung, huyện vùng cao biên giới Mường Lát, Thanh Hóa.
Thế nên chính quyền địa phương, phòng giáo dục và đào tạo huyện Mường Lát đã quyết định di rời điểm trường này.
Hiện chính quyền đang huy động lực lượng đoàn viên thanh niên và người dân các bản của xã Tam Trung.
Tháo dỡ nguyên vật liệu bằng gỗ ở điểm trường Bản Ón.
Bốn phòng học tại điểm mới ở Bản Ón phải được xã dựng xong trước ngày 5 tháng 9.
để các em học sinh bước vào năm học mới hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Điểm trường ở bản Ón hiện được làm bằng cột gỗ, vách ngăn bằng ván gỗ và tấm phên làm bằng tre luồng, mái lợp bằng lá cọ.
Năm học 2016-2017, điểm trường có 98 học sinh tiểu học chia thành 4 lớp, trong đó có lớp ghép hai trình độ.
Trong những ngày qua, người dân vùng cao Sơn La vẫn đang phải gồng mình vượt khó, khắc phục hậu quả của hoàn lưu cơn bão số 3.
Hiện nhiều địa phương vẫn đang bị chia cắt do sạt lở đất.
Phóng sự vừa được thực hiện tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Đã một tuần nay, từ khi cả quả đồi thuộc địa phận bản Mơ Tươi đổ sập xuống.
Chia cắt cả quãng đường dài gần 200 mét, người dân hai xã Chiềng Tương và Lóng Phiên khi đi qua đây.
Đều phải có sự hỗ trợ của rất đông bà con dân bản.
Đi bộ đã khó do đường trơn, bùn lầy ngập sâu.
Đi xe máy và mang vác hàng hóa càng khó khăn hơn.
Đây chỉ là con đường bà con làm tạm.
Vượt qua đỉnh quả đồi vừa sạt xuống để lấy lối đi lại. Dân bản vừa mất điện mất đường nên là khó khăn lắm. Sống từ mấy đời nay là chắc lần này là lần lịch sử đầu tiên nhất.
Để bà con có thể vượt qua quãng đường lầy lội, bùn đất đặc quánh.
Bà con nhân dân bản Mơ Tươi đã ra hỗ trợ khinh đẩy xe máy.
Mang vác hàng hóa giúp người dân qua lại.
Dân bản, mọi lực lượng thì bây giờ thì toàn bộ thì cùng giúp bà con nhân dân để khiêng xe đi qua.
Vâng, thì bây giờ thì đường đất nó vẫn đang xuống. Thì đâm ra thì bà con đi lại rất vất vả và rất sợ hãi.
Do một cái khối lượng đất đá nó quá lớn, phải hàng ngàn mét khối.

Kinh phí để cho huyện tổ chức khắc phục một cách triệt để.
Giúp nhân dân ổn định sản xuất và đời sống.
Hiện tỉnh Sơn La vẫn còn hàng chục điểm sạt lở.
Gây ách tắc cục bộ một số tuyến đường.
Nhiều cầu treo và đập tràn bị lũ cuốn trôi gây chia cắt các bản, các xã.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương khắc phục hậu quả với phương châm 4 tại chỗ.
Làm những con đường đi tạm để người dân có thể qua lại.
Tuy nhiên, với những đoạn đường sạt lở nặng.
Những cầu treo và đập tràn.
Đã bị cuốn trôi hoàn toàn.
Thì dự kiến phải nhiều tháng nữa mới có thể khôi phục lại.
Nếu không có sự hỗ trợ từ tỉnh và trung ương.
Chương trình tiếp tục với những thông tin về y tế.
Theo thông tin của Bộ Y tế.
Tại một số vùng sâu, vùng xa, vùng đi lại khó khăn.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số vẫn xuất hiện rải rác ổ dịch nhỏ.
Bệnh hạch bạch hầu, ho gà, sởi, viêm não Nhật Bản.
Do bỏ sót đối tượng trong các đợt tiêm chủng.
Trước tình hình đó, hôm qua ngày 28 tháng 8.
Bộ Y tế đã có công điện khẩn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành.
Để tăng cường phòng chống bệnh trong tiêm chủng mở rộng.
Theo đó, để phòng chống dịch bệnh có nguy cơ bùng phát trở lại.
Bộ Y tế yêu cầu các tỉnh thành cần khẩn trương rà.
Soát đối tượng thuộc diện tiêm chủng mở rộng.
Nắm rõ tiền sử tiêm chủng để thông báo cho đối tượng.
Tham gia tiêm chủng đúng lịch, đủ liều.
Với các bệnh truyền nhiễm đã có vaccine tiêm chủng mở rộng.
Các địa phương cần thực hiện tiêm bổ sung.
Ngay các trường hợp trì hoãn tiêm chủng.
Bảo đảm đạt trên 90% ở quy mô xã phường.
Với các loại vaccine cơ bản, giám sát chủ động xét nghiệm.
Phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh.
Không để bùng phát ổ dịch, đặc biệt quan tâm đến các bệnh.
Có vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Có nguy cơ bùng phát trở lại như bạch hầu, ho gà, sởi.
Viêm não Nhật Bản.
Các địa phương cần vận động người dân đưa trẻ đi tiêm vaccine.
Phòng bệnh đúng lịch, đủ liều.
Cho thuốc chữa bệnh cao nhất khu vực Đông Nam Á.
Và mức chi này vẫn tăng đều qua các năm theo thống kê của Bộ Y tế.
Hiện mỗi người Việt chi khoảng trên dưới 1 triệu đồng mỗi năm.
Để mua thuốc chữa bệnh, số tiền này chiếm đến hơn 30.
Tổng chi tiêu cho y tế. Con số này ở các nước phát triển.
Chỉ từ 10 đến 20%. Điều này lý giải tại sao doanh số bán thuốc.
Của các doanh nghiệp tăng lên không ngừng.
năm hai nghìn mười bảy việt nam đã tăng đều qua các năm
Doanh thu bán thuốc trên cả nước có mức 20.000 tỷ đồng.
nhưng đến năm 2016 là 100.000 tỷ đồng.
Con số tiêu thụ thuốc lớn này một lần nữa đặt ra vấn đề.
Cần làm tốt hơn công tác phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Và nâng cao chất lượng cuộc sống, một điểm còn bị coi là hạn chế.
Của người Việt so với các nước phát triển.
Tại các huyện miền núi Quảng Nam, các mô hình giảm nghèo.
Theo nhóm cộng đồng đã và đang mang lại lợi ích thiết thực.
Cho cộng đồng bào nơi đây.
Bên cạnh sự hướng dẫn của cán bộ dự án.
Từ cấp huyện cho đến cấp xã.
Thì bà con đã có thể tự chăn nuôi trồng trọt đạt kết quả tốt.
Đây là hiệu quả từ các tiểu dự án sinh kế bền vững.
Gắn với thực tế tập quán sản xuất, sinh hoạt.
Của đồng bào vùng cao Quảng Nam.
Do dự án giảm nghèo khu vực Tây Nguyên.
Và đang triển khai thực hiện trong gần 2 năm qua.
Mô hình nuôi gà cải thiện sinh kế của nhóm đồng bào.
Gọi tắt là nhóm CLED, đã mang lại hiệu quả rõ rệt.
Đây là mô hình thuộc tiểu dự án sinh kế bền vững.
Các hộ tham gia và có cán bộ hướng dẫn viên trực tiếp.
Hướng dẫn cách làm chuồng trại, kỹ thuật chăn nuôi, cách tiêm phòng.
Đồng thời theo dõi thường xuyên hoạt động của nhóm hỗ trợ.
Phát hiện kịp thời những khó khăn của người dân.
Để có hướng xử lý kịp thời với cách triển khai các mô hình.
Chặt chẽ của dự án dựa trên nhu cầu của người dân.
Thì các mô hình triển khai theo nhóm hộ.
Tại huyện Nam Trà My bước đầu mang lại hiệu quả.
Từ đó giúp các hộ dân từng bước thoát nghèo.
Thoát nghèo và hướng tới làm giàu.
Là phương châm sống của nhiều thanh niên nông thôn miền núi.
Dù điều kiện hoàn cảnh sống tại địa phương.
Gặp nhiều khó khăn hơn so với thành thị.
Nhưng nhiều thanh niên đã biết vượt hoàn cảnh.
Để làm giàu trên chính quê hương của mình.
Vâng, và có không ít những thanh niên.
Với ý chí và nghị lực của tuổi trẻ.
Quyết tâm làm giàu bằng chính khả năng của mình.
Bằng công việc mà mình yêu thích.
Đồng thời góp phần phát triển kinh tế tại địa phương.
Và anh Đoàn Hồng Khuyên.
Trú tại xã Tiên Hà, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam là.
Đi làm thuê kiếm sống bằng đủ nghề. Bằng tinh thần ham học hỏi và ý chí trở về quê làm giàu, anh Khuyên đã tìm hiểu nhiều nghề. Trong quá trình làm thuê tại một xưởng phú trúc, anh.
Nhận thấy đây là một công việc mình yêu thích, đồng thời có thể phát triển được tại quê hương. Phù trúc còn có tên gọi khác như hũ kỵ, phù trúc, váng đậu.
Được chế biến từ hạt đậu nành.
Hiện nay nhu cầu tiêu thụ phú trúc của người dân ngày càng tăng.
Nhận thấy điều này, anh Đoàn Hồng Khuyên.
Đã mạnh dạn vay vốn làm ăn.
Mở đường mang Phú Trúc về quê lập nghiệp.
Nắm được những ưu điểm và lợi thế.
Của việc sản xuất phù trúc bằng hệ thống dây chuyền hơi.
Anh Khuyên đã mạnh dạn vay vốn, đầu tư máy móc.
Thời điểm bắt tay vào làm, cả tỉnh Quảng Nam.
Anh là người thứ hai áp dụng công nghệ này.
Khăn đó thì nó luôn luôn thôi thúc mình.
Nhưng mà với cái điều kiện của mình là còn khó khăn.
Không thể đem cái nghề này, đem cái công việc ra áp dụng các thành phố được.
Cho mình ấp ủ là phải quay về quê hương.
Phải làm trên chính quê hương mình.
Và để phát triển cái nghề cho đến ngày hôm nay thì.
Thì đã trải qua rất là nhiều thăng trầm.
Một địa phương rất khó khăn.
Giao thông tất cả đều khó khăn.
Nhưng mà với thời gian mà trụ bám.
Và đã cố gắng để mà một nghề hình thành.
Cho nên mình đã.
Bây giờ thì đã tương đối là ổn định.
Thế nhưng với bản lĩnh và khát vọng làm giàu của tuổi trẻ.
Anh đã không bỏ cuộc.
Đến nay anh chị đã có một xưởng sản xuất riêng của mình.
Cung cấp phù trúc cho các cơ sở trên địa bàn.
Trong và ngoài tỉnh.
Thu lãi hàng trăm triệu đồng một năm.
Anh đã ấp ủ mở rộng thêm cơ sở sản xuất mới.
Không chỉ phát triển kinh tế bản thân.
Xưởng phục chức của anh Đoàn Hồng Khuyên.
Còn tạo công ăn việc làm cho nhiều lao động trong vùng.
Học hỏi cách làm ăn của anh.
Hiện nay trên địa bàn xã.
Đã có thêm nhiều người mở cơ sở sản xuất phù trúc.
Ngoài ra, từ khi nghề làm gồi trúc phát triển mạnh.
Đã kéo theo ngành chăn nuôi tại đây tăng lên.
Nhờ việc tận dụng phế phẩm xác bã đậu.
Là nguồn thức ăn cho gia súc.
Ngoài nghề trồng rừng.
Bà con có thêm những công việc khác.
Đời sống cũng dần cải thiện.
Từ khi thu nhập được.
Nguồn kinh tế thu nhập được.
Thì cũng nhân dân có thuyền.
Sắm như phương tiện đi lại.
Trang bị nhà cửa.
Rồi có cái công cụ trong gia đình.
Được đảm bảo.
Đời sống nhân dân thì.
Từng bước được nâng lên.
Và cũng từng bước được lần lần.
Xóa đói giảm nghèo tại địa phương.
Trước xu hướng phát triển.
Của xã hội hiện nay.
Nếu thật sự có ý chí và quyết tâm.
Thì sẽ còn rất nhiều cơ hội để thanh niên.
Tại các địa phương phấn đấu làm giàu chân chính.
Tối qua tại Hà Nội.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức lễ tuyên dương 100 thủ khoa xuất sắc.
Tốt nghiệp các trường đại học, học viện trên địa bàn.
Tại buổi lễ, những thủ khoa.
Tốt nghiệp xuất sắc đã vinh dự được trao tặng.
Bằng khen, cúp biểu trưng và phần thưởng.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đến dự lễ tuyên dương có đồng chí.
Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình.
Công an Nhân dân về buổi lễ tuyên dương.
Chia sẻ cảm xúc tự hào khi chuẩn bị được đứng.
Trên bục vinh danh, trong không khí.
Linh thiêng tại ngôi trường đại học đầu tiên.
Của Việt Nam, bạn Lê Minh Phương.
Một thủ khoa xuất sắc chuyên ngành luật hình sự.
và tố tụng hình sự của Học viện An ninh Nhân dân.
Với nhiều giải thưởng quan trọng.
Trong nghiên cứu khoa học.
Được xem việc đạt danh hiệu thủ khoa ngày hôm nay.
Là niềm vinh dự, tự hào.
Nhưng đây mới chỉ là điểm khởi đầu.
Trong một hành trình phấn đấu lâu dài.
Ở đó có cả những cơ hội.
Cùng thách thức lớn lao.
là một trong những học viên của học viên an nhân dân
Là thuộc lực lượng vũ trang.
Thì bản thân tôi cũng thấy là mình có trách nhiệm.
Lớn hơn, cao cả hơn trong sự nghiệp.
Bảo vệ an ninh quốc gia cũng như là công tác.
Bảo vệ an ninh trật tự trên cả nước.
Nói chung thì tôi mong muốn rằng là.
Cái danh hiệu này chỉ là một bước đầu.
Để mình có thể tiếp tục nỗ lực phấn đấu hơn.
Trong quá trình công tác sau này đạt được những thành tích cao hơn.
Góp phần công sức của mình trong việc.
Giữ vững nền an ninh của Tổ quốc.
Cũng như là bảo vệ gia đình.
Bảo vệ xã hội để tốt hơn.
Đại diện Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội khẳng định.
Thủ khoa xuất sắc được tuyên dương lần này.
Chính là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Là tài sản của thủ đô và đất nước.
Đồng thời gửi lời nhắn nhủ.
Và kỳ vọng tới các thủ khoa.
Cần tiếp tục nỗ lực phấn đấu rèn luyện.
Học tập và nghiên cứu để gặt.
Những thành công trên những chặng đường.
Phát huy truyền thống quý báu của dân tộc ta.
Đó là truyền thống hiếu học, trọng dụng.
Nhân tài và đặc biệt là.
Tinh thần đạo học của các bạn trẻ.
Và các thủ khoa thì đều là.
Những tấm gương rất tiêu biểu về.
Học tập, rèn luyện và tham gia.
Các hoạt động xã hội. Chúng ta đang.
Rất cần nhân rộng những tấm gương điển hình đó.
Học tập và làm theo lời Bác.
Và chúng ta cũng đang cần một nguồn.
Nhân lực chất lượng cao để xây dựng cho.
Thủ đô và đất nước. Chính vì vậy.
Mà chương trình mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc này.
Không chỉ là vinh danh.
Còn lan tỏa những tấm gương về học tập rèn luyện.
Trong thế hệ trẻ nói chung.
Và trong tuổi trẻ thủ đô nói riêng.
Đây là hoạt động thể hiện sự quan tâm.
Thường xuyên sâu sắc của thành phố Hà Nội.
Đối với sự nghiệp giáo dục đào tạo.
Bồi dưỡng thế hệ trẻ, đồng thời là sự.
Ghi nhận, biểu dương đối với kết quả.
Học tập rèn luyện, tinh thần vượt khó.
Vươn lên của sinh viên thủ đô.
Các thủ khoa xuất sắc được tuyên dương.
Là những sinh viên tốt nghiệp các trường.
Đại học, học viện với thành tích ấn tượng.
Về học tập, rèn luyện và công tác.
Đoàn hội. Nhiều thủ khoa xuất sắc.
Là đảng viên, là những tấm gương.
Vượt khó vươn lên, có công trình.
Nghiên cứu khoa học, những đề tài.
Sáng kiến giải pháp thiết thực, hiệu quả.
Được giải trong nước và quốc tế.
Nhiều bạn là cán bộ đoàn, hội.
Tích cực, năng động. Các thủ khoa.
Thực sự là những tấm gương tiêu biểu của.
Sinh viên thủ đô trong học tập và rèn luyện.
Hy vọng trong tương lai.
Cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong thời gian tập huấn, các học viên.
Đã được các chuyên gia lái xe an toàn.
Của công ty Honda Việt Nam hướng dẫn.
Kỹ năng kiểm tra sử dụng xe, tư thế.
Lái xe lên xuống xe an toàn.
Thực hành kỹ thuật phanh cấp.
Phanh phản xạ, cua vòng.
Giữ thăng bằng, lái xe.
Trong tình trạng xử lý tình huống.
Giao thông nguy hiểm bất ngờ.
Qua đó, kỹ năng điều khiển mô tô phân khối lớn.
Của các học viên đã được nâng lên rõ rệt.
Tất cả các học viên đều đáp ứng được yêu cầu.
Của lớp học đề ra, trong đó có 10 học viên.
Đạt thành tích xuất sắc được biểu dương.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội.
Cho biết trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9 đã lập thêm 16 đoàn tàu.
Khu đoạn trên các tuyến để phục vụ.
Hành khách đi tàu tăng cao.
Ngoài ra các mác tàu chính chạy hàng ngày.
Cũng nối thêm toa tàu đến hết chiều dài cho phép.
Cụ thể tuyến Hà Nội Đồng Hới lập thêm 2 tàu.
Tuyến Hà Nội Thanh Hóa Vinh lập thêm 10 tàu.
Tuyến Hà Nội Hải Phòng lập thêm 2 tàu.
Công ty vận tải đường sắt Hà Nội cũng cho biết thêm.
Sẽ không điều chỉnh giá vé tàu chạy.
Trong dịp mùng 2 tháng 9, tức là từ ngày mùng 1.
Đến hết ngày 4 tháng 9.
Tuy nhiên, nếu hành khách tập thể đi tàu.
Se 1920 tuyến Hà Nội Đà Nẵng.
Và tàu NA 12 tuyến Hà Nội Vinh.
Trong các ngày từ 0 giờ.
Từ ngày 15 tháng 8.
Đến hết ngày 31 tháng 8.
Sẽ được giảm giá tùy theo lượng khách.
Và thời gian tàu chạy trong tuần.
Trong những năm gần đây, cơ sở hạ tầng.
Trên địa bàn tỉnh Cà Mau được nâng cấp sửa chữa.
Tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân.
Tham gia giao thông được dễ dàng hơn.
Tuy nhiên, chỉ vì lợi nhuận mà một số tài xế.
Và chủ phương tiện ô tô đã chở hàng hóa.
Vượt tải trọng cũng như quá tải cầu đường.
Ảnh hưởng đến tình hình trật tự an toàn giao thông.
Và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Cà Mau, ở các tuyến đường.
Có lưu lượng vận tải nhiều nhất trong tỉnh.
Tuyến đường huyết mạch thuộc địa bàn.
Hai huyện Trần Văn Thời và U Minh.
Hàng ngày có trên trăm lượt xe ô tô tải.
Vận chuyển các loại hàng hóa.
Bên cạnh các phương tiện chấp hành nghiêm quy định.
Thì vẫn còn một số phương tiện.
Đã bất chấp việc quá tải vẫn lưu hành.
Làm cho mặt đường bị sụp lún.
Tạo nhiều ổ gà, ổ voi.
Gây ảnh hưởng không nhỏ cho người tham gia giao thông.
Đặc biệt là làm mất an toàn giao thông.
Khi lưu thông qua các tuyến lộ trên.
Đầu năm 2016 đến nay.
Thì tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Cũng còn nhiều phức tạp.
Xe ô tô vượt quá tải trọng.
Cầu đường vẫn còn thường xuyên.
Xảy ra trên địa bàn.
Thường xuyên là xe nó quá tải trọng của cầu đường.
Đang thường xuyên lưu hành trên tuyến.
Do đó nó làm hư hại.
Hư hại đường.
Có ổ gà, ổ voi.
Rất nhiều chỗ.
Từ thực tế trên, các lực lượng tuần tra.
Kiểm soát giao thông đã tổ chức kiểm tra lưu động.
Nhằm kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm trên.
Phần lớn các loại xe ô tô.
Chở vật liệu xây dựng.
Thủy hải sản chiếm tỷ lệ vi phạm cao.
Và luôn tìm mọi cách để đối phó với lực lượng chức năng.
Đã có nhiều lý do được người điều khiển.
Phương tiện giải thích cho vi phạm trên.
Dù họ đều biết rằng xe đã vượt.
Quá tải trọng cho phép.
Hậu quả để lại đằng sau.
Từ những vi phạm trên đó là.
Tại một số tuyến đường chỉ chưa đầy 1 km.
Nhưng đã có đến 3 chỗ.
Bị sụp lún, mặt đường hư hại nghiêm trọng.
Các loại phương tiện khi lưu thông qua đây.
Đều rất vất vả, thậm chí lấn vào.
Phần đường của người đi bộ để tránh né.
Tình trạng phương tiện tải vi phạm.
Quá tải trọng, quá tải cầu đường.
Diễn ra phức tạp hơn, nhất là vào ban đêm.
Hay là vào những ngày các ghe tàu cập bến.
Lượng hàng hóa tăng cao.
Qua 2 ngày thực hiện công tác tuần tra lưu động.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Cà Mau.
Đã phát hiện và xử lý gần chục trường hợp vi phạm.
Và ra quyết định tước giấy phép lái xe.
Đối với các tài xế vi phạm các lỗi trên.
Trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tuần tra lưu động trên các tuyến địa bàn trọng điểm và tăng cường tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm đối với các hành vi vi phạm về chở quá trọng tải thiết kế đối với các phương tiện tham gia giao thông.
Công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật đối với các đơn vị kinh doanh vận tải hàng hóa, nâng cao cái ý thức chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông trên đường bộ. Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Cà Mau sẽ tăng cường hơn nữa.
Công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Bên cạnh việc bị xử lý nghiêm bằng tiền.
Đối với chủ phương tiện và tài xế.
Ngoài ra còn có hình thức phạt bổ sung.
Là tước giấy phép lái xe.
Chính vì vậy, khi vận chuyển hàng hóa.
Đòi hỏi tài xế xe đừng vì lợi nhuận của bản thân.
mà là tài xế